Và trồng cây lưu niệm tại trụ sở Công an huyện Phù Yên. Hôm nay, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã dự lễ khánh thành trụ sở làm việc Công an xã Nghĩa Trụ, huyện Văn Giang, tỉnh Hưng Yên. Phát biểu tại lễ khánh thành, Bộ trưởng Tô Lâm chúc mừng Công an xã Nghĩa Trụ có trụ sở làm việc mới khang trang hiện đại, đồng thời nhấn mạnh việc đầu tư xây dựng trụ sở làm việc Công an xã Nghĩa Trụ là công trình thể hiện sự quyết tâm của Bộ Công an, sự tâm huyết trách nhiệm của cấp ủy, chính quyền các cấp, sự quyết liệt chủ động của Đảng ủy, Ban Giám đốc Công an tỉnh Hưng Yên trong thực hiện nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị về xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới. Bộ trưởng Tô Lâm yêu
Công an xã Nghĩa Trụ nâng cao tinh thần trách nhiệm, sử dụng công trình với phương châm giữ tốt, dùng bền, xây dựng trụ sở xanh sạch đẹp, phục vụ tốt công tác chiến đấu lập nhiều chiến công, giữ gìn cuộc sống bình yên và hạnh phúc của nhân dân. Nhân dịp này.
Cùng với nhiệm vụ đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên tuyến, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Bình cũng đang phối hợp tuyên truyền vận động người dân giao nộp các loại vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và pháo, đảm bảo nhân dân vui Tết đón xuân được an toàn, vui tươi và lành mạnh.
Những lá cờ Tổ quốc mà lực lượng cảnh sát giao thông trao tặng cho bà con được nâng niu gìn giữ và trang trọng treo lên để chuẩn bị đón năm mới trên những bản làng vùng biên giới. Tin an ninh.
Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh Hưng Yên cho biết đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, ra lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Phạm Văn Chờ, sinh năm 1964, trú tỉnh Hưng Yên về tội làm, tàng trữ, phát tán hoặc tuyên truyền thông tin, tài liệu, vật phẩm nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Trước đó, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao, Công an tỉnh Hưng Yên phát hiện từ năm 2020 đến tháng 11.
Năm 2023, Chờ đã quản lý và sử dụng tài khoản Facebook Chờ Phạm Văn và Nguyễn Minh Tân phát livestream, đăng tải, chia sẻ nhiều video clip bôi nhọ Đảng Cộng sản Việt Nam, Nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam và xúc phạm Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Vào ngày hôm nay đã tiến hành kiểm tra, bắt giữ Nguyễn Văn Tiến khi đang điều khiển xe tải vận chuyển 576 hộp pháo nổ với trọng lượng hơn 938 kg từ biên giới Campuchia về thành phố Hồ Chí Minh để tiêu thụ, thu giữ toàn bộ vật chứng có liên quan.